Sau hơn 3 tiếng vào bờ vào khu vực tỉnh Quảng Ngãi, bão số 9 đã gây ảnh hưởng nặng nề đến tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng nghìn nhà dân bị tốc mái sập đổ hư hỏng nghiêm trọng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại vùng ven biển xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, hơn 100 căn nhà của người dân nằm sát khu vực gành biển bị tốc mái sập đổ.
Các vùng dân cư ven biển cách bờ biển khoảng 500 mét vẫn bị sóng tấn công gây hư hỏng.
Tính đến chiều nay, thiệt hại do bão số 9 gây ra tại Quảng Ngãi có hơn 37.000 ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng, 8 nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Tỉnh Quảng Ngãi đến chiều nay vẫn mất điện, đồng thời 30 trụ sở cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh bị hư hỏng.
Sau khi di rời 2 ngày, hiện nhiều người dân đã trở về nhà an toàn. Từ hồi giờ anh ở đây từ hồi giờ tức là có cơn bão nó đổ qua rồi nhiều năm rồi, cái cơn bão này là lớn nhất. Nó lớn so với cơn bão năm 2009 thì nó lớn mạnh hơn, nhiều hơn. Nhưng mà.
Tính đến hiện tại, Quảng Ngãi chưa ghi nhận trường hợp nào thiệt hại về người do bão gây ra.
Hiện các địa phương và ngành chức năng tập trung nhân lực giải phóng tuyến, đưa dân về an toàn.
Và các biện pháp khắc phục.
Sau bão. Tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, sau nhiều giờ hoành hành với sức gió giật cấp 14.
Bão số 9 đã làm tốc mái nhiều nhà dân, nhiều tàu thuyền cano bị sóng biển đánh chìm.
Nhiều diện tích hoa màu của người dân bị hư hại.
Bão số 9 đã làm 3 người bị thương, hiện đã được đưa vào trung tâm y tế huyện để điều trị.
Hơn 1.000 nhà dân, trụ sở cơ quan nhà nước bị tốc mái, sập hư hỏng.
Hàng trăm cây cối bị gió quật ngã đổ, làm ảnh hưởng đến việc lưu thông của người dân.
Sau khi bão đi qua, ngành chức năng huyện Lý Sơn đã đi kiểm tra thăm hỏi.
Động viên những hộ dân bị thiệt hại về nhà cửa, nuôi trồng thủy sản.
Chỉ đạo cho các lực lượng dọn dẹp và vệ sinh môi trường, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Như đã thông tin trong các bản tin trước, nhóm 3 tàu cá tại Bình Định đang gặp nạn.
Trên vùng biển cách Đông Bắc Nha Trang từ 135 đến 170 hải lý.
Lần lượt mang số hiệu BD 96388 TS với 12 lao động, BD 98658 TS với 12 lao động và tàu BD 97469 với 14 lao động.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Cục Cứu hộ Cứu nạn và Quân chủng Hải quân dựa trên tình hình.
Áp dụng mọi biện pháp, sử dụng các trang thiết bị, phương tiện hiện đại nhất để cứu nạn ngư dân nhanh chóng kịp thời.
Cụ thể, đến thời điểm này đã điều 3 tàu và một máy bay trực tiếp tham gia tìm kiếm trên vị trí tọa độ báo nạn.
Theo báo cáo, nhóm tàu này đang trên đường tránh bão, song do cơn bão số 9 đi rất nhanh.

Ngay sau khi tàu cá gặp nạn, theo chỉ đạo của Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
Quân chủng Hải quân đã lập sở chỉ huy phía trước tại Cam Ranh, triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp cứu giúp ngư dân.
Cử lực lượng kiểm ngư số 4, vùng 4 Hải quân và không quân Hải quân cùng tham gia.
Chỉ đạo các lực lượng tàu của vùng 4, máy bay ở trên thực địa sẵn sàng phát các cái bản tin hàng hải về cứu hộ cứu nạn.
Để thông báo cho các lực lượng tàu thuyền qua lại khu vực này, các phương tiện qua lại khu vực này.
Nếu phát hiện, phối hợp với các lực lượng của Quân chủng Hải quân để triển khai phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Vượt qua mọi khó khăn, điều kiện bất lợi của thời tiết, cơ động, tiếp cận với vận tốc nhanh nhất và thời gian ngắn nhất.
Đến thời điểm này, Quân chủng Hải quân đã điều 3 tàu và một máy bay trực tiếp tham gia tìm kiếm trên vị trí tọa độ báo nạn.
Hiện tại, biên đội tàu đã liên lạc được với tàu DB 98658 TS.
Có 12 ngư dân hiện đang giữ liên lạc và tiếp tục di chuyển đến vị trí báo nạn.
Hai tàu cá còn lại vẫn đang mất liên lạc.
Khẩn trương bằng mọi biện pháp để cơ động nhanh đến hiện trường để phối hợp với các lực lượng tìm kiếm cứu nạn cái nhóm tàu Bình Định bị nạn ở khu vực biển.
Và đặc biệt là cái tổ chức cứu nạn các cái tàu, cái thuyền viên trên cái tàu cá Bình Định mà chúng ta còn liên lạc được.
Sau đó là thực hiện cái việc tìm kiếm các thuyền viên ở trên hai tàu hiện nay đang bị mất liên lạc.
Trong tối nay và ngày mai, các biên đội tàu tiếp tục làm công tác chuẩn bị sẵn sàng xuất phát khi có lệnh tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời tiếp tục điều máy bay DHC-6 tham gia thực hiện nhiệm vụ khi điều kiện thời tiết cho phép.
Bên cạnh đó, huy động tất cả các lực lượng tàu đảo sẵn sàng tham gia.
Vào các hoạt động tìm kiếm nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại của ngư dân.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên, sau khi bão số 9 đi qua, các ngành chức năng và chính quyền địa phương đang khẩn trương khắc phục hậu quả.
Chủ yếu là sự cố về điện và nhà ở của người dân.
Gió giật mạnh đã làm 12 trụ điện bị ngã đổ hư hỏng đường dây và làm mất điện nhiều xã phường thị trấn.
Làm 45 nhà dân bị sập và hư hỏng, 27 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị vỡ bờ bao.
Hai tàu thuyền bị chìm, ước tổng thiệt hại khoảng 6,2 tỷ đồng.
Ngay sau khi bão đi qua, tỉnh Phú Yên đã huy động tối đa lực lượng vũ trang, đoàn viên thanh niên.
Giúp đỡ người dân dọn dẹp vệ sinh môi trường, sửa chữa lại nhà cửa.
Ngành điện cũng đã huy động kỹ sư công nhân cùng phương tiện khôi phục cấp điện trong thời gian sớm nhất.
Hiện nay đang có gần 1.000 phương tiện vận tải người và hàng hóa dừng đỗ ở phía bắc cửa đèo Hải Vân.
Đoạn qua thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế để trú tránh bão số chín.
Chính quyền địa phương, cảnh sát giao thông và nhân dân trong vùng đang nỗ lực đảm bảo an ninh cho người tham gia giao thông.
Từ rạng sáng ngày 28 tháng 10, hầm Hải Vân thực hiện lệnh đóng cửa chiều xe từ Bắc vào Nam.
Để giữ an toàn cho người và phương tiện không vào vùng có gió bão lớn.
Vì vậy đến cuối giờ chiều nay, trên trục quốc lộ 1A đoạn qua thị trấn Lăng Cô, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Đã có gần 1.000 phương tiện bị ách lại.
Vì sợ mưa bão nên tất cả các hàng quán trên địa bàn thị trấn Lăng Cô đồng loạt đóng cửa.
Nhưng bà con ở thị trấn Lăng Cô đã chủ động nấu cơm phục vụ miễn phí cho người lỡ đường.
Tính đến tối nay, các bếp cơm giúp nhà xe ở Lăng Cô đã phát gần 5.000 suất ăn.
Gồm cơm, mì, nước uống cho lái xe và hành khách.
Khi đến địa bàn thị trấn Lăng Cô của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì tình hình mưa bão ở Đà Nẵng rất là nguy hiểm.
Cho nên các anh cảnh sát giao thông ở trạm công an Phú Lộc.
Yêu cầu chúng tôi dừng lại ở bên phía của đất Lăng Cô.
Trong thời gian ở lại thì các lực lượng cảnh sát của trạm cảnh sát giao thông Lăng Cô.
Và nhân dân của thị trấn Lăng Cô rất là chu đáo, lo cơm lo nước.
Cho anh em nhà xe và tất cả người dân đi trên chuyến xe của chúng tôi.
Không riêng gì nhà xe tôi mà tất cả những xe tải và các xe khác.
Bão số 9 đã vào bờ. Tuy nhiên, hoàn lưu của bão vẫn gây ra gió mạnh ở Thừa Thiên Huế.
Chính quyền địa phương yêu cầu người dân tiếp tục ở yên trong nhà để bảo đảm an toàn cho bản thân.
Tính đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế đã có gần 50 ngôi nhà bị tốc mái.
Bốn người bị thương do bão, tình trạng ngập úng tái diễn tại một số địa phương.
Hai huyện miền núi Nam Đông, A Lưới bị thiệt hại nặng nhưng chưa có thống kê.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, mưa kèm gió mạnh đã làm nhiều cây xanh trên địa bàn thành phố Đà Lạt bị gãy đổ.
Tuy không gây thiệt hại về người, nhưng cây đổ đã làm hư hại các hệ thống đường dây điện thoại, lưới điện.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Tại đường Hồ Tùng Mậu, một cây thông cổ thụ đã bị gió quật rơi xuống đường.
Rất may là sự cố không gây thiệt hại về người.
Trong khi đó, hai cây thông cổ thụ khác trên đường Hoàng Văn Thụ cũng bị bật gốc.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm hư hỏng một mái nhà người dân và làm nghiêng một trụ điện.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng có mặt thu dọn giải tỏa hiện trường.
Ngành điện lực cũng đã đến hiện trường sửa chữa hệ thống điện, khắc phục sự cố do cây gãy đổ.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu hộ.
Cứu nạn tỉnh, các sở ban ngành, các huyện, thành phố về việc ứng phó khẩn cấp cơn bão số 9 trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng. Theo báo cáo Ban Chỉ huy Tiền phương ứng phó với bão số 9, tính đến 17 giờ ngày hôm nay, tại các địa phương đã
cơ quan chức năng đã đến hiện trường sửa chữa hệ thống điện khắc phục sự cố do cây gãy đổ
Xã đã chủ động cắt điện chống bão, trong đó tại Đà Nẵng có 11 xã, Quảng Nam có 56 xã, Quảng Ngãi 145 xã, Bình Định có 97 xã, Phú Yên có 51 xã.
Lũ trên các sông Duyên Hải Nam Trung Bộ, đặc biệt là sông Vệ, tỉnh Quảng Ngãi, đã trên mức báo động 3 và vẫn tiếp tục lên cao.
Vì vậy cần tập trung công tác ứng phó di rời người dân tại các vùng hạ du, vùng trũng để đảm bảo an toàn.
Chiều nay sau khi đi vào đất liền các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên, bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 19 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và tan dần.
Mưa lớn khả năng xảy ra ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và có diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, hiện nay lũ trên các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi đang lên rất nhanh.
Đến đêm nay.
Mực nước trên sông Vệ, sông Trà Khúc lên trên mức báo động 3.
Đặc biệt là mực nước trên sông Vu Gia tại trạm Ái Nghĩa có khả năng lên mức 11,2 m trên mức báo động 3.
Vượt mức lũ lịch sử năm 2009.
Theo cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia, hiện nay lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Định, Kon Tum và Gia Lai đang lên.
Dự báo đêm nay 28 tháng 10, mực nước trên sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn lên mức 5 m, trên báo động 2 0,5 m.
Trên sông Thu Bồn tại Câu Lâu.
Lên mức 3,4 m trên báo động 2 4 m.
Trên sông Trà Khúc tại Trà Khúc lên mức 7,5 m, trên báo động 3 1 m.
Trên sông Vệ tại sông Vệ lên mức 5,3 m, trên báo động 3 0,8 m.
Trên sông Đắc Bờ La tại Con Tum lên mức 522,5 m, trên báo động 3 2 m.
Trên sông Ba tại Ayunpa lên mức 155,5 m, dưới báo động 3 0,5 m.
Với dự kiến tổng lưu lượng xả của các thủy điện thượng nguồn khoảng từ 900 đến 1.200 m ba một giây.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định, Con Tum, Gia Lai.
Nguy cơ ngập lụt sâu, diện rộng, vùng trũng thấp, các khu đô thị tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định, Con Tum, Gia Lai.
Đáng chú ý, các chuyên gia cảnh báo, từ đêm nay, lũ trên các sông sẽ mở rộng ra các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo đêm nay ngày 28 tháng 10, không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến vùng núi Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ chiều tối và đêm nay, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa rào.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ đêm nay trời chuyển lạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía đông bắc của bão số 9, sau ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở vịnh Bắc Bộ.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Từ chiều tối và đêm nay, gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Khu vực Hà Nội từ chiều tối nay đến ngày 30 tháng 10 có lúc mưa, mưa rào, từ đêm nay trời chuyển lạnh.